Sự kiện điện ảnh lớn nhất trong năm, Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ 5 năm 2018 đã chính thức khai mạc tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô vào tối qua, ngày 27 tháng 10.
Đến dự khai mạc có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng các lãnh đạo đại diện các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo các tỉnh thành phố cùng hơn 1.000 đại biểu, khách mời và phóng viên báo chí.
Trong đó có gần 120 đại biểu khách mời và phóng viên nước ngoài.
2018 có khẩu hiệu "Điện ảnh hội nhập và phát triển bền vững".
Có 147 bộ phim từ 45 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự các chương trình của liên hoan phim.
Ngoài ra, khán giả còn được thưởng thức rất nhiều phim trong các chương trình toàn cảnh điện ảnh thế giới, tiêu điểm điện ảnh Ba Lan, tiêu điểm điện ảnh Iran, chương trình phim Việt Nam đương đại.
Đến với Liên hoan phim quốc tế Hà Nội đấy thì có cái tính chất.
Khám phá những cái gương mặt làm phim, những cái tài năng trẻ thì cái này thì là tôi nghĩ rằng là các nhà làm phim ở trong khu vực châu Á và trên thế giới.
Người ta đã cảm thấy được cái nét riêng của Liên hoan phim quốc tế Hà Nội và mỗi kỳ tổ chức thì chúng ta lại có những cái sự phát hiện, những cái gương mặt mới, những cái gương mặt trẻ.
Và một cái điều mà cũng tôi nghĩ rằng là cũng rất là thú vị ở Liên hoan phim quốc tế Hà Nội là bên cạnh cái sức mới, sức trẻ như.
Vậy đấy thì những cái bộ phim là những cái tác phẩm lớn có thể là xuất sắc nhất ở trong một hoặc là 2 năm, có nghĩa là xuất sắc nhất và mới nhất ấy, thì đều là quy tụ về Liên hoan phim quốc tế Hà Nội, đặc biệt là cái kỳ thứ năm này.
So với các kỳ liên hoan phim quốc tế Hà Nội trước đây, liên hoan năm nay tập trung nhiều nhất các tác phẩm điện ảnh lớn, đỉnh cao về nghệ thuật.
Điều kiện tuyển chọn phim vào hạng mục dự thi khắt khe hơn, đó là phim chưa từng dự thi tại các liên hoan phim quốc tế ở châu Á.
Thay vì chỉ yêu cầu phim được dự thi trong khu vực Đông Nam Á. Như vậy, phim sẽ mới hơn và chưa được khám phá tại các cuộc thi tại châu Á.
Thì thực sự là trong những cái phim của các nước bạn châu Á thôi thì tôi cũng cảm nhận rằng là cũng có một cái sự đầu tư vô cùng nghiêm túc.
Có rất là nhiều những cái thể loại phim khác nhau, nhưng mà tựu chung là thực sự mỗi quốc gia thì đều có một cái gu thẩm mỹ và một cái mục tiêu xác định trong cái tác phẩm của mình.
Và nhìn trong đó thì thấy một cái gu riêng và một cái sự khu biệt.
Liên hoan phim là cơ hội lớn mở rộng thị trường điện ảnh Việt Nam ra khu vực và thế giới, góp phần quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam tươi đẹp, ổn định.
Thông qua hình ảnh thủ đô Hà Nội thân thiện, mến khách, với bề dày nghìn năm văn hiến, cảnh quan tươi đẹp và thanh bình.
Trải qua 4 kỳ tổ chức, Liên hoan phim quốc tế Hà Nội đã trở thành một sự kiện uy tín, chuyên nghiệp.
Vinh danh các tác phẩm điện ảnh xuất sắc, có giá trị nghệ thuật cao, giàu tính nhân văn, sáng tạo, khuyến khích những tài năng mới của điện ảnh.